Để tăng cường công tác quản lý, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm.
Tại các bãi điểm trông giữ phương tiện không phép thu phí sai quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu phòng quản lý kết cấu hạ tầng giao thông.
Đề xuất ban hành quyết định thu hồi giấy phép sử dụng tạm thời lòng đường phố.
Để trông giữ phương tiện đối với các đơn vị trông giữ vi phạm từ ba lần trở lên.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu phòng kế hoạch tài chính.
Phối hợp với các sở ngành liên quan trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phê duyệt dự án xây dựng hệ thống ứng dụng iParking phục vụ tìm kiếm.
Thanh toán giá đỗ xe được cấp phép theo hình thức hợp đồng BOO.